Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian gần đây, lực lượng công an các tỉnh Tây Nguyên đã liên tiếp phát hiện nhiều diện tích trồng cây cần sa được xen lẫn trong đất rẫy của người dân.
Mặc dù biết rằng đây là loại ma túy bị cấm tàng trữ, sản xuất và sử dụng.
Thế nhưng một số đầu nậu đã lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân mang cần sa vào để lôi kéo rụ rỗ trồng trái phép.
Thậm chí là các đối tượng này còn câu kết tổ chức trồng và tiêu thụ cần sa theo một quy trình khép kín và chuyên nghiệp.
Mới đây nhất, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện bắt giữ 5 vụ trồng cần sa trái phép với quy mô rất lớn tại các khu dãy vắng.
Tại xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, từ tin báo của quần chúng và qua công tác nắm tình hình, kiên trì theo dõi.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện 4 vụ trồng cây cần sa với quy mô rất lớn trong dãy của 4 hộ dân.
Tại đây, lực lượng công an đã nhổ bỏ 1.512 cây cần sa.
Tiếp đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện thêm trong dãy của một hộ dân ở buôn Cô Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đang trồng 410 cây cần sa.
Để che mắt người dân và cơ quan chức năng, các đối tượng đã xây tường rào cao bao bọc xung quanh dãy.
Trong các khu rẫy có cả khu vườn ươm với hệ thống đèn led chiếu tia cực tím đắt tiền để chăm sóc cho cây cần sa phát triển tốt.
Từ trước đến nay thì đây là cái lượng mà cần sa mà phát hiện mà thu giữ.
Cùng một lúc với số lượng cần sa khô và số lượng cây cần sa tươi lớn nhất trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Và qua xác định được cái nhóm đối tượng này, chúng đã là tổ chức ươm hạt xong xuôi một thời gian.
Xong chúng tổ chức gieo những cây nhỏ thì có hệ thống điện, nước chiếu sáng để tạo ra là cái đảm bảo về cái chất lượng cây.
Sau đó chúng tổ chức là thu gom và đưa về tại cái xưởng mà sơ chế và đóng gói để phân phát trên các thị trường.
Thủ đoạn của chúng là trồng những cái vùng rẫy và những cái nhà mà chúng đã che đậy rất kỹ, tạo ra những cái ánh sáng mà không ai, tất cả những người khác không ai phát hiện được.
Ngoài 1.922 cây cần sa tươi, tổ phá án còn phát hiện thu giữ hơn 80 kg cần sa khô.
Các đối tượng khai nhận đã trồng cần sa để bán thu lợi bất chính, móc nối với nhiều đối tượng khác để mua bán cần sa trái phép.
Thuê người trồng, chăm sóc và đi giao cần sa cho người mua. Em mua cần sa về để bán lại kiếm lời. Bằng.
thủ đoàn của chúng là trồng những cái vùng rẫy và những cái nhà mà chúng đã chế đẩy rất kỹ tạo ra những cái ánh sáng mà không ai tất cả những người khác không ai phát hiện được
Mua bán cần sa là trái pháp luật nhưng biết nguồn thu đem lại rất lớn nên em mua lại, mua đi bán lại để kiếm lời.
Sau khi hai người kia thống nhất được giá cả thì em sẽ đến nhà của anh Tình để lấy hàng và đóng gói lại và chở lên qua nhà xe để gửi ra Sài Gòn.
Xong rồi em chỉ nói với nhà xe là thuốc bắc thôi chứ không có chủ động ghi gì hết.
Mỗi chuyến em nhận cần sa ở chỗ anh Tình và gửi ra Sài Gòn đi được trả công từ 2 đến 3 triệu.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công.
Đắk Lắk đang tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ toàn bộ các vụ việc trên để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.